Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, đến 6 giờ ngày 26 tháng 7, phát hiện thêm một ca mắc mới lây trong cộng đồng.
Đây là trường hợp thứ hai mắc COVID-19 tại Đà Nẵng, nâng tổng số ca mắc lên 418 ca.
Ca bệnh 418, bệnh nhân nam 61 tuổi, sinh sống tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân được xác định dương tính với SARS-CoV-2 đêm ngày 25 tháng 7, đang được điều trị cách ly tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đà Nẵng phải thở máy.
Trong 418 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 365 ca, số ca còn đang điều trị là 53 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.187 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 220 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 10.193 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 774 người.